Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tp Hà Nội vừa ra quyết định khởi tố bị can.
Thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với hai đối tượng Nguyễn Thị Minh Huệ là y tá và Bùi Thị Hạt là nhân viên hộ lý.
Làm việc tại khoa phục hồi chức năng và y học cổ truyền Bệnh viện Tâm thần Trung ương 1.
Để điều tra về tội tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Các quyết định này đã được Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp phê chuẩn.
Trước đó vào tháng 4 năm 2021, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an thành phố Hà Nội.
Đã bắt tạm giam đối tượng Nguyễn Anh Vũ, sinh năm 1986, trú tại xã Văn Bình, huyện Thường Tín, Hà Nội.
Là kỹ thuật viên khoa phục hồi chức năng và y học cổ truyền Bệnh viện Tâm thần Trung ương 1.
Để điều tra về hành vi không tố giác tội phạm.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tp Hà Nội cũng đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Mua bán, tàng trữ, tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy và ra quyết định khởi tố bị can.
Bắt giữ 5 đối tượng có liên quan.
Theo đó, 5 đối tượng gồm Nguyễn Xuân Quý sinh năm 1983, trú tại thị trấn Văn Điển, huyện Thanh Trì, Hà Nội.
Nguyễn Văn Ngọc sinh năm 1974, trú tại xã Tân Triều, huyện Thanh Trì, Hà Nội.
Nguyễn Trung Nguyên sinh năm 1983, trú tại xã Văn Phú, huyện Thường Tín, Hà Nội.
Nguyễn Công Thường sinh năm 1986, trú tại xã Tam Hiệp, huyện Thanh Trì, Hà Nội.
Và Lê Hoàng Hải sinh năm 1995, trú tại phường Liễu Giai, quận Ba Đình, Hà Nội.
Tại cơ quan công an, năm đối tượng đã khai nhận hành vi mua bán, tàng trữ, tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Đáng chú ý, theo điều tra, Nguyễn Xuân Quý là đối tượng cầm đầu, có tiền sử bệnh tâm thần.
Nên vào điều trị tại Bệnh viện Tâm thần Trung ương 1 xã Hòa Bình, huyện Thường Tín từ tháng 11 năm 2018.
Quá trình điều trị, Nguyễn Xuân Quý tạo được mối quan hệ thân thiết với một số cán bộ y tế của bệnh viện.
Trong đó có Nguyễn Anh Vũ, để được tự do đi lại sinh hoạt, bố trí ăn ở theo nhu cầu.
Thậm chí Nguyễn Xuân Quý còn cải tạo căn buồng điều trị bệnh thành một phòng có cách âm.
Lắp dàn loa lớn, đèn laser, cất giấu và sử dụng trái phép chất ma túy.